Quản lý hành chính không quá một cấp, phân định rõ nhiệm vụ, quyền hạn đi đôi với trách nhiệm của từng cấp.
Tinh giản biên chế gắn với cơ cấu lại đội ngũ cán bộ công chức, làm sao không để chồng chéo, trùng lặp.
Hoặc bỏ trống chức năng nhiệm vụ giữa các cơ quan tổ chức trong hệ thống chính trị.
Và không nhất thiết cấp trên có cơ quan tổ chức nào thì cấp dưới có cơ quan tổ chức đó và ngược lại.
Trước tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết đang diễn biến phức tạp tại nhiều quốc gia.
Việt Nam nằm trong khu vực lưu hành và chịu ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh sốt xuất huyết.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện về việc tăng cường công tác phòng chống sốt xuất huyết.
Nhiều tỉnh thành phố có số mắc cao và dịch bệnh đang có nguy cơ lan rộng.
Nhất là thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng, Quảng Nam, Bình Thuận, Bình Dương, Đồng Nai.
An Giang, Trà Vinh, Cà Mau, Tây Ninh, Sóc Trăng, Tiền Giang, Nam Định.
Để chủ động ngăn chặn, không để dịch bệnh sốt xuất huyết lan rộng kéo dài.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện về việc tăng cường phòng chống sốt xuất huyết.
Trong đó yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các cấp chính quyền.
Và các sở ban ngành đoàn thể tuyên truyền, vận động người dân triển khai quyết liệt chiến dịch.
Diệt mũi, diệt lăng quăng bọ gậy trên địa bàn, chỉ đạo giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh.
Phát hiện sớm, xử lý triệt để ổ dịch ngay khi phát hiện, tổ chức cấp cứu điều trị người bệnh kịp thời.
Tăng cường kiểm tra, giám sát các điểm có nguy cơ về dịch bệnh, xử phạt các tổ chức cá nhân.
Không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo quy định, bố trí kinh phí kịp thời.
Cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo quyết liệt và chịu trách nhiệm.
Trước Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết trên địa bàn.
Bộ Thông tin và Truyền thông, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam.
Thông tấn xã Việt Nam, báo Nhân dân và các cơ quan báo chí phối hợp chặt chẽ với Bộ Y tế.
Để tuyên truyền, cung cấp thông tin đầy đủ, kịp thời về tình hình dịch bệnh và các biện pháp.
Để người dân chủ động tích cực phòng chống, đến ngay cơ sở y tế để khám điều trị khi có dấu hiệu mắc bệnh.
Bộ Y tế chịu trách nhiệm theo dõi, đôn đốc và báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả thực hiện công điện này.
Thưa quý vị, theo thống kê của Bộ Y tế, trong 7 tháng của năm 2017, ghi nhận gần 60.000 trường hợp.
Mắc sốt xuất huyết, trong đó có hơn 50.000 trường hợp phải nhập viện. Số trường hợp nhập viện tăng 9.
So với cùng kỳ năm 2016. Tại tỉnh Hà Nam, tính từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh có 72 ca mắc sốt xuất huyết.
Nhất là trong khoảng từ 10 ngày trở lại đây, số ca mắc sốt xuất huyết được ghi nhận là gần 60 trường hợp.
Các trường hợp mắc bệnh chủ yếu ở độ tuổi thanh niên.
Trung niên là những người đang học tập, làm việc ở những vùng có dịch bệnh trở về địa phương.
Theo nhận định của các chuyên gia, nguyên nhân dẫn đến sự gia tăng của bệnh sốt xuất huyết trong thời gian qua.
Là do mùa hè đến sớm, thời tiết thay đổi thất thường, nhiệt độ trung bình tại hầu hết các khu vực cao hơn so với những năm trước.
Một tuần trở lại đây, trung bình mỗi ngày khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Tiếp nhận từ 15 đến 18 bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Tại đây hiện đang có 32 ca mắc sốt xuất huyết nằm.
Trong khi đó, biên chế giường bệnh tại khoa là 25 giường.
Nên đơn vị phải huy động giường từ các khoa khác sang để giảm tình trạng quá tải.
Do được điều trị kịp thời nên chỉ có một số bệnh nhân bị biến chứng.
Tràn dịch màng phổi, tràn dịch màng bụng, không có bệnh nhân tử vong.
Đầu tiên thì em mắc bệnh là trên địa bàn Hà Nội.
Cái biểu hiện đầu tiên của khi mắc bệnh này là người cảm thấy sốt cao.
Và người mệt, đau đầu, đắng miệng.
Sau khi bị hiện tượng sốt thì có ra hiệu thuốc mua thuốc về để điều trị tại nhà.
Một hai hôm và cảm thấy không khỏi, sau đó đưa vào viện ạ.
Trong vòng từ đầu tháng 7 đến giờ thì số lượng bệnh nhân sốt xuất huyết tăng đột biến.
So với cùng kỳ năm trước.
Tầm tháng 7 này của năm nay thì so với năm trước.
Tăng gần như gấp 3 lần số bệnh nhân xuất huyết tăng nhiều lên.
Thông thường bệnh nhân khi nhập viện thì bệnh nhân có sốt cao đột ngột.
Liên tục 39 độ, kèm theo có đau đầu, đau nhức hai hốc mắt, đau mỏi lưng.
Bệnh nhân thường mệt lả.
Trước tình hình trên, ngành y tế Hà Nam đã và đang triển khai các biện pháp tích cực.
Phòng chống sốt xuất huyết như giám sát, điều tra bệnh nhân, chùm ca bệnh.
Điều tra vector yếu tố môi trường, tuyên truyền tham mưu ban hành văn bản.
Chỉ đạo về phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết, trực tiếp đi giám sát.
Hướng dẫn xử lý tại các vùng nguy cơ bùng phát dịch, chuẩn bị vật tư.
Hóa chất, tập huấn lại cho cán bộ y tế về công tác phòng chống dịch.
Mặc dù dịch sốt xuất huyết rất là nguy hiểm nhưng có thể phòng chống được nó rất hiệu quả.
Bằng tất cả những biện pháp và ý thức của người dân là chính.
Đó là cái việc vệ sinh, dọn dẹp tất cả những cái phế thải mà có ứ đọng nước.
Tránh cái việc là muỗi đẻ vào những cái nước mưa mà ứ đọng ở tại các phế thải của các hộ gia đình rồi các doanh nghiệp bỏ ra.
Tỉnh Hà Nam có một số quốc lộ chạy qua, lượng người từ địa phương khác qua lại nhiều.
Và Hà Nam cũng gần Hà Nội, nơi dịch sốt xuất huyết đang bùng phát.
Cùng với đó, thời tiết mưa ẩm kéo dài tạo điều kiện cho muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết phát triển.
Thực tế qua điều tra, tại một số địa phương có nhiều ổ muỗi truyền bệnh.
Chính vì vậy, nguy cơ bùng phát dịch sốt xuất.
Huyết tại tỉnh là hoàn toàn có thể xảy ra.
Tỉnh Nam Định hiện đang có 324 ca sốt xuất huyết, đứng thứ hai tại khu vực miền Bắc, chỉ sau thành phố Hà Nội.
Dịch sốt xuất huyết đang lan rộng ra 100 xã phường của cả 10 huyện, thành phố.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, ngành y tế đang khẩn trương triển khai các biện pháp.
Để tránh lây lan dịch bệnh như tăng cường việc theo dõi người bệnh.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh trong các ngày nghỉ, ngày lễ.
Sang hóa chất, máy móc tổ chức chiến dịch vệ sinh môi trường hàng ngày, phun hóa chất diệt muỗi.
Trên thế giới hiện có khoảng 2 tỷ người nhiễm virus viêm gan B.
Riêng tại Việt Nam có khoảng 20 triệu người nhiễm virus viêm gan B và C.
Đây là hai virus chính gây tổn thương thành xơ gan và ung thư gan.
Tuy nhiên, hy vọng mới cho nhiều bệnh nhân bị nhiễm virus viêm gan C khi mà phác đồ điều trị mới được áp dụng tại Việt Nam.
Đã điều trị khỏi 90%
Bệnh nhân mắc virus này. Phóng sự nhân ngày thế giới phòng chống viêm gan 28 tháng 7.
Anh Hoàng Ngọc Quân được phát hiện nhiễm virus viêm gan C khi đang điều trị căn bệnh nhiễm khuẩn.
Tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Trước đó, anh không hề biết mình mang trong người virus này vì không có biểu hiện triệu chứng gì bên ngoài.
Chỉ có mới đây cũng điều trị ở trên tầng 4 này.
Gây sốt thì nó vì cái sùi cái van tim này.
Đi xét nghiệm thì mới biết là viêm gan C.
Chứ còn chưa đi.
Khi được phát hiện sớm như bệnh nhân này.
Căn bệnh viêm gan virus C của anh có hy vọng được điều trị khỏi lên tới 90%.
Với phác đồ điều trị ngoại trú mới.
Còn đây là bệnh nhân đang được điều trị suy thận nhân tạo.
Nhưng bị mắc virus viêm gan C do nhiễm chéo trong lúc chạy thận.
Nếu như trước đây, bệnh nhân bị suy thận không được dùng thuốc điều trị.
Thì hiện nay hy vọng điều trị khỏi cũng lên tới.
Vào chạy thận được 3 tháng.
Thì vừa rồi mới phát hiện ra là bị mắc bệnh viêm gan C.
Mỗi năm, Bệnh viện Nhiệt đới tiếp nhận và điều trị 2.500 bệnh nhân viêm gan C.
Quản lý ngoại trú 7 bệnh nhân viêm gan B.
Với phác đồ mới điều trị viêm gan C được áp dụng tại đây.
Đều rút ngắn thời gian điều trị từ 3 đến 6 tháng.
Đã mang lại nhiều hy vọng điều trị khỏi hoàn toàn cho bệnh nhân nhiễm virus viêm gan.
Chúng ta phải điều trị khi mà nó chưa bị xơ gan.
Thì chúng ta mới giữ được cái lá gan khỏe mạnh.
Để chúng ta mới đảm bảo được cái cuộc sống khỏe mạnh.
Thế thì với hiện nay thì với viêm gan C là các cái phác đồ điều trị thì tỷ lệ thành công đã rất cao rồi, cỡ 97 98.

Thế và cái chi phí điều trị thì với những thuốc gốc của Mỹ thì nó vô cùng đắt.
Tuy nhiên là những cái thuốc generic thì hiện giờ nó ở mức độ giá cả cũng chấp nhận được đối với đa số nhân dân.
Còn với viêm gan B thì hiện nay.
Mặc dù là chưa điều trị được khỏi hoàn toàn nhưng mà cũng có những tiến bộ rất là lớn trong nhiều năm qua.
Bệnh viêm gan đã được Tổ chức Y tế Thế giới WHO gọi với cái tên là kẻ giết người thầm lặng.
Do bệnh thường không có triệu chứng rõ ràng.
Ở nước ta, tỷ lệ người mắc bệnh viêm gan rất cao với số người mắc vào khoảng 20 triệu người.
Trong đó chủ yếu là viêm gan virus B và C.
Mỗi năm, nước ta có khoảng 2,2 vạn người chết vì bệnh ung thư gan.
Thế giới nhận định rằng đây là hai cái loại virus mà giết người thầm lặng.
Người ta đã mệnh danh đây là kẻ giết người tham lam vì nó không có bệnh gì cả.
Với mỗi năm như thế, hai loại virus này có thể giết chết khoảng trên 1,4 triệu người.
Như thế là trong một ngày giết chết hơn 1.000 người trên toàn thế giới.
Nhưng mà người nhiễm bệnh lại vẫn không biết.
Mình vẫn khỏe mạnh.
Đi lao động sinh hoạt bình thường.
Đối với viêm gan C, hiện nay đã có phác đồ điều trị khỏi bệnh nhưng lại chưa có vaccine phòng bệnh.
Vì vậy các chuyên gia khuyến cáo người dân nên khám sức khỏe định kỳ để phát hiện sớm, phòng tránh biến chứng.
Đối với viêm gan B hiện nay, biện pháp phòng bệnh hữu hiệu nhất là tiêm vaccine.
Còn đối với những bệnh nhân đã bị nhiễm virus viêm gan B.
Thì cần được phát hiện sớm và điều trị, tránh lây lan trong cộng đồng.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý.
Đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa cho biết, căn cứ vào quy định Luật Bảo hiểm xã hội 2000.
Cách tính tỷ lệ phần trăm hưởng lương hưu sẽ thay đổi từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Theo quy định tại khoản 2 điều 56 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2013.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 sẽ bắt đầu áp dụng lộ trình thay đổi cách tính tỷ lệ phần trăm hưởng lương hưu.
Tuy nhiên, nội dung này chỉ thay đổi với lao động nữ.
Vì trước đây, cứ mỗi năm đóng bảo hiểm xã hội tăng thêm sau khi đạt tỷ lệ 45.
Lao động nữ được tính thêm 3%.
Như vậy, lao động nữ đủ 55 tuổi nghỉ hưu từ năm 2018 trở đi.
Phải có đủ 30 năm đóng bảo hiểm xã hội mới được hưởng tối đa 75%.
So với trước năm 2018, chỉ cần có đủ 25 năm đóng bảo hiểm xã hội là được hưởng tỷ lệ tối đa 75%.
Lao động nam nghỉ hưu năm 2018 phải đủ 31 năm đóng bảo hiểm xã hội.
Nghỉ năm 2019 phải có đủ 32 năm.
Nghỉ năm 2020 phải có đủ 33 năm.
Nghỉ năm 2021 phải đủ 34 năm.
và nghỉ từ năm 2022 trở đi.
Phải đủ 35 năm đóng bảo hiểm xã hội mới được hưởng tỷ lệ tối đa là 75%.
So với trước năm 2018.
Thì chỉ cần có đủ 30 năm đóng bảo hiểm xã hội là được hưởng tỷ lệ tối đa.
Cách tính lương hưu mới sẽ tác động đến những lao động nam chưa đạt đủ số năm cần thiết.
Để đạt tỷ lệ hưởng tối đa là 75% và ảnh hưởng đến mức trợ cấp một lần khi nghỉ hưu.
Đối với lao động nữ có dưới 30 năm đóng bảo hiểm xã hội.
Số năm đóng bảo hiểm xã hội càng ít.
Thì tác động càng lớn.
Thưa quý vị và các bạn.
Tại thành phố Huế.
Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Xã hội.
Phối hợp với trường Đại học Potsdam Đức.
Và Viện Nghiên cứu Môi trường Hà Lan.
Vừa khởi động dự án tăng cường khả năng chống chịu lũ lụt ở đô thị.
Và vùng ven biển Thừa Thiên Huế.
Với tổng mức đầu tư là gần 180.000 usd.
Do chương trình Chống chịu toàn cầu tài trợ.
dự án sẽ được tăng cường
Sẽ triển khai hai hợp phần.
Thời gian kéo dài 1,5 năm.
Và được đầu tư gần 180.000 đô la Mỹ.
Do chương trình chống chịu toàn cầu tài trợ.
Trong đó hợp phần tăng cường khả năng chống chịu lũ lụt.
Ở thành phố Huế.
Với kinh phí gần 86.000 đô la Mỹ.
Bao gồm các hoạt động.
Đánh giá các giá trị thích nghi.
Dựa vào hệ sinh thái.
Thông qua việc phục hồi dòng chảy tự nhiên.
Và khu vực thoát nước ở Thừa Thiên Huế.
Đầu tư thí điểm vào việc cải tạo.
Duy trì hệ thống thoát nước.
Chữ nước tự nhiên ở thành phố Huế.
Tăng khả năng chống chịu với ngập lụt đô thị.
Bằng cách tăng cường vai trò của phụ nữ.
Trong quản lý lũ lụt.
Hợp phần 2 là tăng cường khả năng chống chịu lũ lụt.
Ở vùng ven đầm phá.
Với tổng kinh phí 90.000 đô la Mỹ.
Với các hoạt động tăng cường trồng rừng ngập mặn vùng đầm phá.
Tận dụng hệ sinh thái sẵn có.
Cải thiện khả năng chống chịu lũ lụt.
Vùng đầm phá và ven biển.
Giảm bớt sói lở.
Thời gian qua tại Quảng Ngãi.
Liên tục xảy ra các vụ cháy mắc cạn tàu thuyền.
Nhiều trường hợp tàu bị nạn.
Xảy ra ngay cửa biển.
Khu neo đậu tàu thuyền.
Hầu hết các tàu thuyền sau khi bị nạn.
Đều không được trục vớt.
Mà nằm ngay trong khu vực ra vào vũng neo đậu.
Gây mất an toàn cho các tàu thuyền ra vào.
Ở bến cảng.
Đặc biệt là hiện nay khi mà mùa mưa lũ sắp đến.
Những con tàu mắc cạn gây nguy hiểm đường thủy.
Và gây khó khăn cho công tác phòng tránh mưa bão.
Tàu QNG 7123 TS.
Có công suất hơn 600 cv.
Bị mắc cạn gần 2 năm qua.
Ngay cửa biển Cổ Lũy, xã Nghĩa Phú.
Thành phố Quảng Ngãi.
Do bị mắc cạn khá lâu nên tàu đang trong tình trạng.
Hư hỏng mục nát.
Thân tàu nằm ngang chiếm 1/3 cửa biển.
Chặn dòng chảy, lối ra vào của tàu thuyền.
Ngư dân cửa biển Cổ Lũy.
Tàu lại nó bị chìm.
Khoảng 4-5 tháng nay.
Nhưng mà không biết lý do gì nó chìm.
Nên bây giờ cản trở cho lưu thông đường thủy.
Theo thống kê, tại các cửa biển Cổ Lũy.
Xã Phú Nghĩa, huyện Tư Nghĩa.
Và cảng Sa Huỳnh, huyện Đức Phổ.
Hiện có 6 xác tàu bị nạn.
Hầu hết các trường hợp tàu bị nạn đều có công suất lớn.
Nên nằm dài rác, chiếm diện tích lạch cửa sông.
Làm chặn dòng chảy.
Cản trở sự ra vào của tàu thuyền.
Chỉ tại cửa sông này thôi.
Thì đã có hai con tàu chìm từ nhiều năm qua.
Khi mà nước lên thì dòng nước ở đây.
Chảy rất là xiết.
Và tàu thì chìm phía dưới.
Thành ra là khi mà các phương tiện.
Tàu thuyền qua lại thì không thể nào quan sát được bên dưới.
Và có thể tông vào mạn tàu.
Ở dưới bất cứ lúc nào.
Nguy cơ tai nạn khi mà tông giữa hai con tàu này.
Có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Cấn là vật để là đi với cua ngó.
Còn hồi trước kia có con đường ra thẳng.
Đi một đường thôi, ra ngoài cửa luôn.
Mỗi ngày tại các cửa biển.
Vũng neo đậu tàu thuyền, cảng Sa Huỳnh, Cổ Lũy.
Có hàng trăm lượt tàu thuyền ra vào cảng.
Để bán cá và chuẩn bị cho phiên biển mới.
Trong khi đó, vùng nước có tàu chìm mắc cạn.
Luồng nước chảy mạnh, xiết.
Nguy cơ tai nạn, rủi ro cho ngư dân.
Các cửa biển luôn hiện hữu.
Nhưng việc trục vớt hay di chuyển tàu đi nơi khác.
Vẫn chưa làm được.
Hiện tại thì bây giờ ở khu vực này.
Thì chưa có đèn báo hiệu.
Ở những cái điểm chỗ tàu bị đắm.
Cho nên là nếu như.
Các cấp tạo điều kiện.
Thì nên gắn những cái đèn tín hiệu.
Để có phương tiện.
Giao thông trên sông Phú Thọ.
Để tránh né.
Để khỏi gây tai nạn trên sông.
Cảng biển Sa Huỳnh, Cổ Lũy.
Là những cảng biển lớn của tỉnh Quảng Ngãi.
Với hơn 1.700 tàu thuyền neo đậu.
Hiện mùa mưa lũ sắp tới.
Tàu thuyền trở về neo đậu rất nhiều.
Các tàu mắc cạn này sẽ gây nhiều khó khăn.
Cho việc cứu nạn cứu hộ trong mùa mưa lũ.
Do vậy, cần có biện pháp bảo đảm an toàn.
Luồng biển ở các cảng vũng neo đậu.
Sa Huỳnh, Cổ Lũy.
Đồng thời, ngành chức năng cũng cần tính.
Phương án lâu dài để an toàn cho ngư dân.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng.
Hiện nay đã xuất hiện một vùng áp thấp nhiệt đới mới.
Trên Biển Đông vào hồi 7 giờ ngày 28 tháng 7.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc.

Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng
km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới.
Mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Dự báo trong 24.
Từ giờ tới, áp thấp nhiệt đới.
Hầu như ít dịch chuyển.
Đến 7 giờ ngày 29 tháng 7.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở vào khoảng 19,2 độ vĩ Bắc.

Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 570 km.
Về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới.
mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng đông bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Kết hợp với hoạt động của gió mùa Tây Nam.
Nên khu vực phía đông vùng biển Bắc Biển Đông.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Có mưa rào và rông.
Khu vực Bình Thuận Cà Mau, vùng biển phía Tây.
Khu vực quần đảo Trường Sa có gió Tây Nam mạnh cấp 6.
Giật cấp 7, cấp 9.
Trên đất liền khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
ngày có mưa rào và rải rác có rông.
Chiều tối và đêm có mưa, mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật.
Tại Phú Thọ, những ngày qua xảy ra hiện tượng cá lồng chết hàng loạt trên địa bàn tỉnh.
Thiệt hại chưa thống kê được chính xác là bao nhiêu.
Bởi hiện tượng cá chết vẫn chưa dừng lại.
Điều đáng nói là trong khi đợi các cấp chính quyền tỉnh Phú Thọ.
Tìm giải pháp chính sách hỗ trợ.
Thì người dân vẫn đang phải gồng mình cứu cá.
Khắc phục môi trường nước.
Để giảm bớt phần nào thiệt hại.
Cá chết.
Đã mấy ngày nay, công việc của vợ chồng anh Đặng Văn Luyện.
Ở xã Xuân Lộc, huyện Thanh Thủy.
Chỉ xoay quanh việc vớt cá chết.
Ở các lồng cá đặc sản.
Và tìm cách bán nhanh số cá đủ tuổi.
và còn khỏe.
Với mong muốn bớt thêm gánh nặng nợ nần cho gia đình.
Từ khi xảy ra hiện tượng cá chết bất thường.
Ước tính 20 tấn cá lăng đặc sản.
Của gia đình anh bị chết trắng.
Do cái công việc xả đập.
Của Hòa Bình vừa rồi là.
Đến ngày thứ hai.
Do gia đình nhà tôi là thiệt hại cá nó quá lớn.
Bắt đầu chết thì do.
Ngày thứ hai cá nó chết nó quá nhiều.
Cho đến tận đến ngày hôm nay.
Là đến ngày thứ năm.
Rồi cho cá con mà dưới 1 cân.
là coi như chết một trăm linh
100%. Còn cá mà được 2 cân.
Trở lên coi như là thiệt hại.
đến khoảng bốn mươi sáu mươi
Trên toàn tuyến sông Đà.
Hiện có gần 450 lồng cá.
Với tổng sản lượng ước tính là 1 tấn.
Tình trạng cá chết xảy ra.
Trên toàn bộ chiều dài sông Đà.
Đoạn qua địa phận tỉnh Phú Thọ.
Và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Tri cục Thủy sản tỉnh Phú Thọ cho biết.
Việc di rời cá vào các hồ đầm nội đồng.
Là không thể.
Phương án khả dĩ nhất lúc này.
Là tăng cường oxy trong nước.
Để giảm tối đa thiệt hại cho bà con.
Đề nghị là nhà nước.
Cần phải có cái chính sách.
Tức là giãn nợ cho người dân.
Hộ dân nuôi cá chúng tôi.
Thứ hai ba nữa là.
Cần phải tới đây là cũng cần phải.
Có những cái chính sách tức là hỗ trợ.
Cho người dân chúng tôi.
Vay một cái nguồn vốn tức là với lãi suất.
Thấp để chúng tôi tiếp tục tái sản xuất.
Đối với gia đình nhà tôi hoặc là.
Tất cả bà con trên toàn hợp tác xã.
Cá lòng sông Đà.
Nguyện vọng mong muốn được Đảng và Nhà nước.
Chính quyền các cấp quan tâm.
Giúp đỡ trước hết là tạo điều kiện.
Về tài chính kinh tế.
Để phục hồi lại cái nghề nuôi cá lồng.
Trên sông Đà.
Hiện tại, Chi cục Thủy sản tỉnh Phú Thọ đang tiếp tục.
Phối hợp với các huyện để ước tính thiệt hại.
Sau đó sẽ báo cáo tỉnh để xin.
Chủ trương hỗ trợ, sớm có phương án.
Hỗ trợ các hộ nuôi cá lồng.
Nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Vừa hoàn thành đợt bảo dưỡng tổng thể.
Định kỳ lần 3, vượt tiến độ hơn.
Một ngày so với kế hoạch.
Hiện nhà máy đã vận hành an toàn với 100% công suất.
Những ngày qua, các chuyên gia.
Kỹ sư đã tiến hành vận hành.
Các phân xưởng quan trọng của nhà máy lọc dầu.
Sau khi hoàn thành công tác bảo dưỡng lần ba.
Hiện công tác bảo dưỡng đã chính thức hoàn thành.
Và nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Đã vận hành an toàn, đạt 100% công suất thiết kế.
Vượt tiến độ hơn một ngày.
So với kế hoạch đề ra.
Thành công của bảo dưỡng tổng thể lần ba.
Đã giúp nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Vận hành và cho ra sản phẩm sớm hơn 10 ngày.
So với kế hoạch, góp phần tăng thêm.
Doanh thu hơn 1.507 tỷ đồng.
Nộp ngân sách nhà nước 303 tỷ đồng.
Và mang lại thêm gần 300 tỷ đồng lợi nhuận.
Hiện các chuyên gia kỹ sư.
Vẫn tiếp tục theo dõi, vận hành nhà máy.
Trong thời gian sau bảo dưỡng.
Để xử lý các tình huống.
Sự cố có thể phát sinh sau đó.
Thượng viện Mỹ vừa nhất trí cho phép.
Áp dụng các biện pháp trừng phạt mới.
Nhằm vào Nga với số phiếu ủng hộ.
Là 98 so với hai phiếu phản đối.
Dự luật sẽ được trình lên Tổng thống.
Donald Trump và ngay cả khi.
Trong trường hợp bị phủ quyết, dự luật dự kiến.
Vẫn có đủ sự ủng hộ từ Quốc hội.
Để bác quyết định của Tổng thống Mỹ.
Và trở thành luật.
Một điểm đáng chú ý trong dự luật mới.
Là dự luật sẽ hạn chế khả năng kiểm soát.
Của Tổng thống Donald Trump với việc trừng phạt Nga.
Ông Trump cần phải có sự chấp.
Thuận của Quốc hội nếu muốn nới lỏng.
Trừng phạt Moscow.
Mỹ cần phải gửi một thông điệp mạnh mẽ.
Tới Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Và mọi bên gây hấn khác rằng chúng ta.
Không khoan dung với các cuộc tấn công.
Vào nền dân chủ.
Dự luật được đưa ra trong bối cảnh.
Các nhà lập pháp Mỹ đang điều tra.
Khả năng Nga can thiệp vào bầu cử.
Tổng thống năm 2016 và nghi vấn.
Có sự thông đồng giữa chiến dịch tranh cử.
Của Tổng thống Mỹ Donald Trump với Moscow.
Cả phía Nga và ông Donald Trump.
Đều phủ nhận cáo buộc này.
Phản ứng với động thái mới của Thượng viện Mỹ.
Bộ Ngoại giao Nga cho rằng mối quan hệ.
Giữa Moscow và Washington không còn.
Cơ hội để cải thiện trong tương lai gần.
Và dự luật đã đưa mối quan hệ này.
Vào một tình huống khó lường.
Ở một diễn biến khác, Điện Kremlin.
Vừa thông báo Tổng thống Nga Putin.
Đã ký sắc lệnh bổ nhiệm.
Thứ trưởng Ngoại giao Nga Vasily Nebenzia.
Vào vị trí trưởng phái đoàn thường trực.
Của Nga tại Liên Hợp Quốc.
Và đại diện của Liên bang Nga trong Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Ông.
trong hội đồng bảo an liên hợp quốc

Là nhà ngoại giao chuyên nghiệp của Nga.
Năm 1983, ông tốt nghiệp.
Học viện Ngoại giao Quốc gia Moscow.
Thông thạo tiếng Anh và tiếng Tây Ban Nha.
Từ năm 1996 đến năm 2000.
Ông là cố vấn cấp cao của cơ quan.
Đại diện thường trực Liên bang Nga.
Tại Liên Hợp Quốc ở New York.
trong giai đoạn hai nghìn sáu hai nghìn mười hai
Ông giữ chức phó đại diện thường trực.
Của Nga tại Liên Hợp Quốc.
Kể từ năm 2013, ông giữ chức Thứ trưởng Ngoại giao.
Người tiền nhiệm của ông là ông.
Vitaly Churkin đã đột ngột qua đời.
Tại công sở hồi tháng 2 vừa qua.
Do đau tim.
Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản.
Tomomi Inada ngày hôm nay.
Đã đệ đơn từ chức lên Thủ tướng Shinzo Abe.
Nguyên nhân của quyết định này được cho.
Là bà Inada muốn nhận trách nhiệm.
Trước cáo buộc bưng bít thông tin.
Về hoạt động của các binh sĩ.
Thuộc lục quân Nhật Bản tham gia lực lượng.
Gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Tại Nam Sudan.
Phát biểu với báo giới tại Tokyo.
Thừa nhận trách nhiệm cho việc che giấu.
Các thông tin về quốc phòng và thông báo.
Quyết định từ chức.
Bà Inada được bổ nhiệm làm Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản.
vào tháng tám năm hai nghìn mười sáu
Tuy nhiên, trong gần một năm nhậm chức.
Bà trở thành nhân vật gây tranh cãi.
Và ngày càng bị chỉ trích do cáo buộc.
Che giấu báo cáo của lực lượng gìn giữ hòa bình Nhật Bản.
Ở Nam Sudan về tình hình an ninh ngày một tồi tệ.
Ngoại trưởng Nhật Bản ông Fumio Kishida.
Sẽ tạm nắm quyền Bộ trưởng Quốc phòng.
Trước khi Bộ trưởng Quốc phòng mới được chỉ định.
Trưởng đoàn đàm phán về Brexit của Liên minh châu Âu EU.
Cho biết các cuộc đàm phán.
Giữa Anh và EU về mối quan hệ song phương.
Trong tương lai sẽ khó có khả năng.
Bắt đầu vào tháng 10 tới.
Do tới thời điểm này vẫn chưa có tiến triển.
Về vấn đề chủ chốt liên quan đến Brexit.
Theo ông Barnier, việc không đạt được.
Tiến triển về thỏa thuận tài chính.
Ngoại trừ việc Anh sẽ nợ EU.
Một khoản tiền chưa cụ thể.
Cũng như có rất ít tiến bộ.
Về các vấn đề then chốt khác.
Khiến khả năng bắt đầu việc thảo luận.
Mối quan hệ thương mại tương lai.
Trong 2 tháng nữa đang giảm dần.
Các quan chức EU cho rằng nước Anh.
Có những yêu cầu không thể chấp nhận được.
Theo EU, chính phủ Anh không có quan điểm.
Rõ ràng về tài chính hay những vấn đề khác.
EU ước tính Anh phải trả khoảng 60 tỷ euro.
Là tổng các khoản nghĩa vụ ngân sách.
Mà Anh đã cam kết đóng góp với tư cách là thành viên EU.
Song các cuộc đàm phán lại chỉ tập trung vào phương pháp tính toán.
Thay vì tổng số này.
Trong khi đó, quan điểm của chính phủ Anh.
Là cố gắng thuyết phục các nhà đàm phán EU rằng.
Anh cam kết tôn trọng các nguyên tắc về giải quyết tài chính.
Nhưng sẽ không đưa ra lời hứa cụ thể.
Theo quy định mới vừa được đa số thành viên.
Hạ viện Pháp bỏ phiếu thông qua.
Các chính trị gia Pháp sẽ không được phép.
Tuyển dụng vợ hoặc chồng hoặc con cái của họ.
Vào vị trí trợ lý trong Quốc hội.
Nhằm tránh để tái diễn vụ việc.
Tương tự bê bối liên quan đến.
Cựu Thủ tướng François Fillon.
Các quy định về việc chính trị gia Pháp.
Không được tuyển người thân làm trợ lý.
Sẽ được áp dụng đối với các bộ trưởng.
Và các thành viên trong Quốc hội Pháp.
Tương tự như chính sách hiện hành.
Tại một số quốc gia trên thế giới.
Trong đó có Đức.
Từ đó chấm dứt tình trạng đưa người thân vào làm việc.
Điều này thể hiện đúng tinh thần cam kết.
Của ông Macron trong suốt quá trình tranh cử.
Cũng như sau khi đắc cử tổng thống.
Đó là hành động để chấm dứt thực trạng.
Được cho là căn nguyên khiến người dân mất lòng tin ở.
Chính trị gia, cựu Thủ tướng Fillon từng là một trong những ứng cử viên sáng giá.
Trong cuộc đua vào Điện Élysée.
Tuy nhiên, uy tín của ông đã sụt nhanh chóng.
Sau khi bị nhà chức trách điều tra cáo buộc.
Lạm dụng công quỹ chi trả tiền lương.
Lên đến hàng trăm nghìn euro cho vợ và hai người con.
Làm những công việc không có thực trong Quốc hội.
Trong suốt nhiều năm qua.
Nhà sáng lập hãng thương mại điện tử.
Đa quốc gia Amaron.
Tỷ phú Jeff Bezos.
Đã chính thức vượt qua tỷ phú Bill Gates.
Để trở thành người giàu nhất trên thế giới.
Trong phiên giao dịch cổ phiếu vào ngày hôm qua.
Việc tăng giá.
Của cổ phiếu Amazon trong phiên giao dịch.
Ngày 27 tháng 7 giúp cho tài sản.
Của ông chủ Amazon vượt mặt Bill Gates.
Vị tỷ phú công nghệ nhiều năm.
Ở ngôi vị giàu nhất thế giới.
Cổ phiếu của hãng Amazon đã tăng cao.
Ngay sau khi hãng bán lẻ trực tuyến này.
Công bố báo cáo tài chính quý 2 năm 2017.
Giới phân tích đánh giá.
Nếu cổ phiếu của Amazon tiếp tục có giá tốt.
Ngôi vị người giàu nhất thế giới.
Sẽ được tỷ phú Bezos giữ vững.
Ông Jeff Bezos sở hữu gần 1 phần 5.
Cổ phiếu của Amazon.
Trong khi giá trị của hãng đã vượt qua con số.
tỷ đô la Mỹ. Như vậy chỉ trong 6 tháng.
Tổng tài sản của Jeff Bezos.
Đã tăng thêm 20 tỷ đô la Mỹ. Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái.